Cùng với sự phát triển và mở rộng của vùng thấp phía Tây thì nền nhiệt ở khu vực này trong ngày hôm nay cũng sẽ tăng lên từng giờ.
Và mức nhiệt cao nhất trong ngày sẽ đạt ngưỡng 33 ba mươi năm độ.
Riêng các huyện vùng núi phía Tây, các tỉnh từ Nghệ An trở vào cho đến Quảng Ngãi, thì ngoài vùng thấp nóng.
Nơi đây còn chịu tác động của hiệu ứng gió phơn. Vì thế nhiệt độ sẽ cao hơn và phổ biến trong khoảng là 35 cho đến 37 độ.
Nắng sớm cường độ mạnh cũng là xu hướng thời tiết của khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ.
Trong ngày hôm nay, dự báo mức nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay ở khu vực Tây Nguyên sẽ giao động từ 33 cho đến 35 độ.
Nắng nóng 35 cho đến 36 độ vẫn sẽ duy trì ở các điểm như Ayunpa, Madrak, Lắc và cả Cát Tiên.
Trong khi đó ở Nam Bộ, nắng nóng vẫn xuất hiện diện rộng với mức nhiệt cao trên 35 độ.
Riêng các tỉnh thành miền Đông, bao gồm các tỉnh như Bình Phước, Tây Ninh, Bình Dương, Đồng Nai.
Và cả khu vực thành phố Hồ Chí Minh tiếp tục có nắng gắt.
Với nhiệt độ cao 36 ba mươi bảy độ.
Trên biển, ở khu vực phía bắc của Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Hoàng Sa, gió Nam đến Đông Nam.
Với cường độ cấp 3, cấp 4. Trong khi ở khu vực phía nam của Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Trường Sa.
Gió cũng chuyển sang hướng đông nam, cường độ yếu. Vì thế hầu khắp các khu vực biển nước ta đều có chung.
Tình trạng thời tiết tốt, thuận lợi cho việc ra khơi bám biển của bà con ngư dân.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.